Thưa quý vị, miền Bắc đang trong giai đoạn thời tiết giao mùa, liên tục thay đổi từ nóng sang lạnh.
Hình thái thời tiết này thì dễ gây các bệnh hô hấp như là cúm, sốt xuất huyết hay là tay chân miệng.
Vì vậy để phòng tránh thì quý vị cần tiêm vaccine đầy đủ cho con, sát khuẩn vệ sinh đồ chơi của trẻ nhỏ.
Và bổ sung dinh dưỡng để tăng cường sức đề kháng cho cơ thể của trẻ.
Và trong ngày hôm nay thì dự báo tại các tỉnh phía Bắc sẽ có mưa rào bất chợt.
Nhiệt độ sẽ biến động trong ngày hôm nay xuống dưới 21 độ C.
Và trong hôm nay thì mưa lớn cũng có thể xuất hiện trái mùa tại miền Trung do ảnh hưởng bởi không khí lạnh ở phía Bắc.
Lượng mưa phổ biến là từ 150 đến 100 đến 250 mm, thậm chí có nơi là trên 350 mm.
Vì vậy, cảnh báo xuất hiện đợt lũ tại một số khu vực tại Trung Bộ.
Vừa rồi là một số lưu ý về thời tiết, nhiệt độ chi tiết cho các vùng chúng tôi sẽ gửi tới quý vị trong phần sau của chương trình.
hẹn gặp lại